Văn phòng Chính phủ vừa phát đi ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Liên quan đến vụ án xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Phó Thủ tướng Thường trực yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị chức năng tiếp tục điều tra.
Làm rõ các hành vi vi phạm xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Để sớm đưa ra truy tố xét xử theo quy định của pháp luật.
Và thu hồi tài sản do các hành vi phạm tội mà có.
Trong quá trình điều tra, nếu phát hiện có sự bao che của cán bộ công chức các cơ quan nhà nước.
Cần xác minh làm rõ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Phó Thủ tướng Thường trực cũng chỉ đạo Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh Đồng Nai, Bình Thuận, Bà Rịa Vũng Tàu.
Chỉ đạo kiểm điểm rút kinh nghiệm trong công tác quản lý nhà nước trong lĩnh vực đất đai.
Kinh doanh bất động sản khi đã để xảy ra các vụ án trên địa bàn.
Nếu phát hiện có vi phạm của tổ chức cá nhân liên quan phải xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Xây dựng, Ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Được yêu cầu tăng cường quản lý nhà nước trong lĩnh vực đất đai, kinh doanh bất động sản.
Tiến hành rà soát các dự án kinh doanh bất động sản trên địa bàn để kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm theo quy định.
Lợi dụng đêm tối, đột nhập vào các cửa hàng tạp hóa hay là các nhà dân để trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng Trần Ánh Ngọc và Nguyễn Công Hưởng cùng chú tại huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Đã bị công an thành phố Bảo Lộc ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Theo điều tra, từ đầu năm 2019 đến nay, với thủ đoạn lợi dụng đêm tối cùng các dụng cụ như kìm, xà beng.
Ngọc và Hưởng đã cậy cửa đột nhập vào 9 quán tạp hóa và nhà dân tại thành phố Bảo Lộc và huyện Bảo Lâm.
Lấy đi nhiều tài sản như tiền mặt, điện thoại di động, thẻ cào điện thoại, xe máy và nhiều tài sản có giá trị khác.
Với tổng trị giá gần 120 triệu đồng.
Ngọc và Hưởng là hai đối tượng nghiện ma túy, tài sản lấy được chúng bán với giá rẻ để lấy tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng.
Trong những ngày vừa qua, tại khu vực rừng phòng hộ lưu vực sông Bến Hải, tỉnh Quảng Trị.
Đã xảy ra tình trạng lấn chiếm đất rừng diễn ra phức tạp và trước thực trạng đó, lực lượng bảo vệ rừng đã tiến hành ngăn chặn xử lý.
Trong quá trình truy quét đẩy đuổi các đối tượng đã có hành vi manh động, hành hung chống lại lực lượng quản lý bảo vệ rừng.
Anh Trần Quang Long, trưởng phòng quản lý bảo vệ rừng thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ lưu vực sông Bến Hải đang được điều trị tại bệnh viện.
Sau khi không đồng ý cho các đối tượng đưa gỗ qua trạm, anh Long bị hai đối tượng vào hành hung tại trạm.

Ngày 4 tháng 11 vừa qua. Không chỉ xảy ra tại địa bàn rừng phòng hộ thuộc lưu vực sông Bến Hải.
Từ đầu năm đến nay đã có hàng chục vụ hành hung chống trả lại lực lượng bảo vệ rừng.
Trong đó có 3 vụ làm bị thương cán bộ, nhân viên bảo vệ rừng lưu vực sông Bến Hải. Một số đối tượng.

Để bảo vệ rừng là cũng thấy là rất nguy hiểm. Đề nghị các cơ quan chức năng tiến hành điều tra, làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật với các đối tượng hành hung cán bộ, và ban sẽ tăng cường bố trí lại cái lực lượng ưu tiên ở những cái vùng mà khó khăn trọng điểm thì tập trung lực lượng nhiều hơn và phối hợp chặt chẽ hơn với các lực lượng chức năng để vừa hoàn thành cái nhiệm vụ mà vừa bảo đảm an toàn tính mạng cho cán bộ.
Những vụ hành hung lực lượng chức năng bảo vệ rừng liên tiếp xảy ra ở khu vực rừng phòng hộ sông Bến Hải, tỉnh Quảng Trị.
Đã cho thấy sự manh động, coi thường pháp luật của các đối tượng phá rừng cần được các cơ quan chức năng điều tra.
Xử lý nghiêm, ngăn chặn tình trạng xâm hại tài nguyên rừng ở khu vực này.
Vào ngày 13 tháng 11, Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân, Hà Nội đã tổ chức diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại Ủy ban nhân dân phường Hạ Đình, từ đó đã rút ra được những kinh nghiệm trong việc tổ chức duy trì huy động các lực lượng phương tiện.
Tại chỗ, xử lý hiệu quả khi có sự cố xảy ra và đặc biệt là tại trụ sở các cơ quan hành chính sự nghiệp cấp cơ sở.
Nơi thường xuyên tập trung đông người.
Diễn tập theo đúng tình huống giả định và kế hoạch đề ra, các lực lượng tham gia chữa cháy đã rút ra.
Nhiều kinh nghiệm trong việc huy động phương tiện tại chỗ, công tác hiệp đồng tác chiến và các yếu tố thông tin liên lạc.
Hậu cần phục vụ chỉ huy chữa cháy. Hơn 100 cán bộ phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp, phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Và lực lượng dân phòng đã được huy động. Đây là dịp để lực lượng chữa cháy tại cơ sở được nâng cao kỹ năng.
Cứu nạn cứu hộ, khả năng thường trực sẵn sàng ứng phó với các tình huống phức tạp xảy ra, kiểm tra tình trạng.
Hoạt động của hệ thống trang thiết bị phương tiện sẵn có, đồng thời tuyên truyền nâng cao nhận thức trách nhiệm.
Của người đứng đầu các cấp ủy, chính quyền cơ sở trong công tác chỉ đạo quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy.
Liên quan đến vụ xe container kéo sập dầm cầu Bộ Hành tại thành phố Hồ Chí Minh vào rạng sáng ngày hôm qua.
Ông Nguyễn Thanh Nam, giám đốc dự án mở rộng xa lộ Hà Nội thuộc công ty cổ phần đầu tư hạ tầng kỹ thuật.
Tp Hcm cho biết là chủ đầu tư đã yêu cầu đơn vị thi công giám sát.
Kiểm tra, rà soát lại cao độ cầu bộ hành để có đánh giá chính xác về vụ tai nạn.
Ông Nguyễn Thanh Nam cũng cho biết thêm, theo thiết kế, độ tĩnh cầu không bộ hành bị kéo sập là 4,75 m.
Hiện chưa rõ thiết kế có sai sót hay không, các đơn vị đang kiểm tra và sẽ có thông tin chính thức.
Đối với xe container, cơ quan công an cũng kiểm tra xem có bảo đảm chiều cao theo quy định hay không.
Khu vực quốc lộ 1 và đường song hành quốc lộ 1 đoạn qua khu du lịch Suối Tiên, thành phố Hồ Chí Minh có nhiều xe container lưu thông.
Theo quan sát thì chiều cao của các xe container.
Di chuyển qua khu vực này khá sát với dầm cầu bộ hành đang thi công.
Trước đó vào ngày 13 tháng 11, tài xế Phan Quang Hưng điều khiển xe container loại 40 feet.
Chạy trên đường song hành quốc lộ 1 hướng Đồng Nai về thành phố Hồ Chí Minh.
Khi vừa qua khỏi trạm kiểm dịch động vật Thủ Đức.
Thì va vào dầm bê tông của công trình cầu vượt bộ hành hầm chui quốc lộ.
Một dầm bê tông dài khoảng 20 mét đổ sập, rơi xuống đè lên thùng container và hàng rào chắn của công trình.
Trong mùa.
Bão hiện nay tại các tỉnh thành miền Trung.
Việc khai thác khoáng sản, nhất là với những mỏ nằm trong khu dân cư.
Luôn tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn.
Người dân thì kiến nghị, trong khi đó thì sự vào cuộc giám sát.
Kiểm tra của các cơ quan chức năng thì vẫn chưa rốt ráo.
Khiến cho người dân luôn phải sống trong tình cảnh bất an.
Đó là câu chuyện thực tiễn diễn ra tại xã Lộc Bình, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Mỏ khai thác khoáng sản của công ty Lục Lợi.
Chỉ nằm cách khu dân cư thôn Tân An Hải.
Khoảng 200 mét, thậm chí là chỉ có vài chục mét.
Là một hộ dân nằm sát chân mỏ từ nhiều năm nay.
Gia đình bà Văn Thị Hoa không chỉ sống chung với tình cảnh nắng bụi mưa buồn.
Mà tất cả các thành viên trong gia đình luôn thấp thỏm lo sợ.
Mỗi khi có tiếng động dữ dội sau nhà.
Nhiều lần gia đình bà phải di tản đi nơi khác để đảm bảo an toàn.
Bởi khối lượng đất đá ngổn ngang nằm sát mép nhà.
Có thể đổ sập bất cứ lúc nào khi có mưa lớn.
Về mùa mưa là lo.
Nói chung về mà mưa là bốn nhà bị lo là sợ nguồn xuống.
Rồi đến chừng mà mưa gió quá là phải chuyển cháu con đi, cháu chắt đi.
Biết cái nguồn nguồn nước xuống hồi nào mà mình ở nhà.
Chứ đi mà nghe một lần mà nguồn nước mưa bão bay là ủy ban về.
Là cho tận cư đi chỗ khác.
Không cho ở trong vùng đất của Lộc Lợi này nữa.
Mỏ khai thác của công ty Lục Lợi được Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cấp phép từ năm 2015 với diện tích 5 hectare.
Thế nhưng trong quá trình hoạt động, mỏ khai thác này vẫn còn tồn tại nhiều hạn chế.
Ảnh hưởng đến đời sống dân sinh.
Chỉ sau 1 đến 2 cơn mưa lớn, khối lượng lớn đất đá phần thì trôi xuống lấp đường dân sinh.
Phần thì tràn vào nhà dân nằm phía dưới chân mỏ.
Lục lợi làm mỏ đất đó là đường thả là chứng tên đó rồi.
Còn chạy về đấy là nước một lần mưa xuống là lội ngang gối luôn.
Qua đường là chạy ra là chịu không nổi rồi.
Qua trao đổi với phóng viên, chính quyền địa phương cho biết đã nhiều lần làm việc với các công ty khai thác đất đá.
Việc khắc phục ô nhiễm được đưa ra bằng biện pháp tưới nước thường xuyên.
Đối với tuyến đường vào mỏ, tạo đường rãnh thoát nước, thực hiện che đậy, tránh rơi vãi.
Tuy nhiên, theo phản ánh của người dân, mặc dù đã nhiều lần kiến nghị.
Thế nhưng tình trạng này vẫn cứ tái diễn liên tục.
Và hiện nay thì Sở Tài nguyên Môi trường cũng đã có thông báo.
Và đề nghị công ty Lộc Lợi ngưng các hoạt động khai thác theo như quy định của luật khoáng sản.
Vào hiện nay thì công ty cũng đã chấp hành.
Và sau thời gian này thì phòng sẽ tiếp tục kiểm tra.
Nếu có các vấn đề vi phạm liên quan đến đối tượng là công ty này.
Thì sẽ xử lý theo đúng quy định.
Vì hiện nay theo quy định của pháp luật về khoáng sản thì cái mỏ đất này đã hết hạn.
Hiện nay các tỉnh miền Trung đang phải đối mặt với thời tiết mưa bão thất thường.
Việc những hộ dân sống sát dưới chân các mỏ đất ngổn ngang vẫn sẽ còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn.
Chính vì vậy đã đến lúc cần sự vào cuộc rốt ráo của các cấp chính quyền trong việc tăng cường công tác.
Thanh kiểm hoạt động của các mỏ trước và cả sau khi hết thời hạn khai thác.
Đồng thời giải quyết các kiến nghị mà người dân mong muốn để bà con an tâm sinh sống.
Trong khi đó tại tỉnh Quảng Ngãi, mưa lớn xảy ra từ ngày.
11 tháng 11 đã khiến cho hàng ngàn mét khối đất đá trên núi sạt xuống.
Chắn ngang đường khiến cho giao thông khu vực này đã bị tê liệt, hàng trăm hộ dân bị cô lập.
Thông tin mới từ tỉnh Quảng Ngãi cho biết là tình trạng sạt lở trên tỉnh lộ 628 tại km 37 + 700 đã cơ bản được khắc phục.
Giao thông trên tuyến đã trở lại bình thường.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, chính quyền địa phương và ngành giao thông vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Đã huy động lực lượng phương tiện khẩn trương khắc phục sạt lở.
Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi cho biết, trong mùa mưa lũ, ngành giao thông vận tải luôn chủ động phương án phòng chống lụt bão.
Sử dụng phương tiện tại chỗ, lực lượng tại chỗ, vật tư tại chỗ và tổ chức khắc phục kịp thời.
Đồng thời phân công lực lượng kiểm tra tất cả các tuyến đường.
Nếu như xảy ra sạt lở sẽ có ngay thiết bị lực lượng cơ động, nhân công tại hiện trường khắc phục kịp thời.
Đảm bảo lưu thông cho bà con đi lại. Và hiện nay tất cả các tuyến đường đều đã thông suốt.
Những năm gần đây, bờ biển Cửa Đại tại khu vực Cồn Doi thuộc phường Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Liên tục bị sóng lớn đánh gây sạt lở nghiêm trọng, ảnh hưởng của những đợt mưa bão.
Hàng trăm cây dương liễu trồng phòng hộ tại đây tiếp tục bị cuốn trôi ra biển.
Trong khi rừng dương phòng hộ này được mệnh danh là lá chắn thép để ngăn chặn sức công phá của sóng biển.
Khu vực Cồn Doi la liệt những cây dương liễu bật gốc.
Khoảng hơn 100 mét chiều dài bờ biển bị sạt lở.
Sóng biển đánh mạnh vào bờ, để lại những hàm ếch sâu hoắm. Chỉ cần vài trận mưa lớn là sạt lở hoàn toàn.
Ông Mai Văn Trúc, lão ngư hơn 40 năm gắn bó với khu vực này cho hay, tình trạng sạt lở rừng dương xuất hiện tầm 3-4 năm trở lại đây.
Rừng dương này đã bị thu hẹp.
Chỉ còn một phần nhỏ diện tích so với trước.
Từ trong đây đi ra ngoài đây là xa lắm.
Mà trừ là còn có khúc khung.
Bốn năm trăm mấy mà chạy còn vô 150.
Cồn Doi được xem như là bức tường che chắn sóng.
Nếu địa điểm này bị xóa sổ thì vùng rừng dừa tại Cẩm Thanh và khu vực neo đậu thuyền ở biển Cửa Đại sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Nó né mất cái này.
Thì cái thành phố Hội An hoặc là cái.
Sợ âm thanh nó sẽ sóng nó sẽ đi thẳng vô.
Không có gì để cản nó trở lại.
Mà trời không lo cái này á, tức là tương lai sẽ mất hết.
Ở đây không ở được.
Lãnh đạo thành phố Hội An cho biết, cơ chế sạt lở tại Cồn Doi đang diễn ra rất phức tạp.
Tỉnh Quảng Nam đã nhờ sự vào cuộc của các nhà khoa học để nghiên cứu đánh giá vấn đề này.
Trong cái điều kiện hiện nay thì đối với Hội An thì sau hai cơn bão vừa qua.
Thì cái vạch bờ biển nó tiếp tục nó có một số cái điểm.
Trong đó có khu vực này và một số cái điểm khác.
Hiện tượng là biển nó xâm thực vào bên trong.
Thì những cái vị trí mà trọng yếu thì thành phố cũng đã trong cái khả năng của mình thì cũng đã xử lý tạm thời.
Xử lý khẩn cấp theo cái kế hoạch phương án phòng ứng phó thiên tai của Hội An năm 2019.
Đối với cái dự án tổng thể thì Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam cũng đã có văn bản là.
Kiến nghị Trung ương để mà bố trí nguồn lực.
Thì hy vọng rằng là qua năm 2020 khi dự án nó được triển khai.
Thì nó phần nào mà nó giảm được cái tình trạng hiện nay của cái bờ biển Hội An.
Trong khi chờ đợi những giải pháp được triển khai.
Ông Mai Văn Trúc và rất nhiều người dân sinh sống ở khu vực này.
Đang hết sức lo lắng cho số phận của cồn doi.
Bởi nếu tiếp tục sạt lở, Cồn Doi rất dễ bị xóa sổ.
Thưa quý vị và các bạn, được ví như là một vịnh Hạ Long trên miền đất xứ Tuyên.
Lòng hồ thủy điện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang đang trở thành địa điểm.
Thu hút khách du lịch với cảnh quan thiên nhiên hùng vĩ.
Vậy để đáp ứng nhu cầu đi lại di chuyển trên lòng hồ ngắm cảnh.
Dịch vụ đưa khách tham quan lòng hồ đã và đang phát triển.
Tạo điều kiện phát triển kinh tế cho người dân cũng như là tại địa phương.
Người dân thì cũng đã đóng mới.
Rất nhiều thuyền với nhiều kích cỡ khác nhau để có thể phục vụ cho du khách.
Chính vì vậy mà việc đăng kiểm các phương tiện này thì đang gặp nhiều khó khăn.
Cùng với đó thì việc chở quá số người quy định thì cũng gây mất an toàn giao thông.
Ông Ngô Văn Cường đã hoạt động vận tải thủy trên lòng hồ thủy điện được gần 2 năm.
Chiếc thuyền này do gia đình ông tự đóng.
Tải trọng thuyền có thể chở đến 30 người và phương tiện.
Tuy nhiên, quá trình đăng kiểm chỉ cho thuyền chở tối đa 12 người.
Và phương tiện hàng hóa.
Nếu mà chở thực tế thì có thể tầm 70 người vẫn chở được.
Đăng kiểm nó chỉ có cho hạn như thế.
Nhưng mà tôi cũng muốn là cơ quan chức năng là sao.
Và tạo điều kiện bọn tôi đăng kiểm cho bọn tôi.
Ở cái mức coi như là nó phù hợp với cái thuyền bọn tôi trọng tải.
Vì trọng tải bọn tôi hỏi đăng kiểm thì họ bảo trọng tải.
Nếu mà trọng tải thì nó tính 13 tấn.
Thì nếu mà tính người nó là bao nhiêu?
Tất nhiên người thì không thể theo thải hàng được.
Chẳng qua là bọn tôi muốn đề.
Nghị bên cơ quan công an với lại bên đăng kiểm.
Làm sao để cho bọn tôi như là chở phù hợp với mức thuyền.
Đây đóng thuyền này nó không theo một cái quy chuẩn chung gì hết cả.
Chúng tôi chỉ tự đóng thôi, tự đóng thôi.
Nó chưa theo một cái quy chuẩn gì hết.
Ra là mình cũng không biết là cái quy chuẩn như thế nào.
Thì sẽ được 24 người chẳng hạn.
Hoặc là hơn thì mình cũng không biết để mà làm theo.
Hầu hết các phương tiện tại đây đều đầy đủ các loại giấy tờ.
Và trang thiết bị cần thiết để đảm bảo an toàn.
Thế nhưng theo quy định hiện nay.
Đăng kiểm của các phương tiện vận tải đường thủy nội địa.
Đều do Cục Đăng kiểm Việt Nam cấp.
Cụ thể, đối với các phương tiện vận tải đường thủy nội địa.
Trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Do chi nhánh đăng kiểm Vĩnh Phú.
Có địa chỉ tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đảm nhiệm.
Do khoảng cách xa, thiếu thông tin và sự phối hợp thiếu đồng nhất giữa các bên.
Nên nảy sinh tình trạng nhiều phương tiện đang hoạt động trên địa bàn tỉnh.
Khi hết hạn chưa được đăng kiểm kịp thời.
Hoặc đã được hạ thủy rất lâu nhưng chưa thể vận hành.
Thực sự là cái khâu chờ đợi của bọn chúng tôi rất là lâu luôn ạ.
Bình thường thì có khi là thuyền đã hạ thủy lâu rồi.
Nhưng mà tại vì cái đăng ký đăng kiểm là nó cũng không thuận tiện.
Nếu như mà có ở tỉnh mình mà có sẵn những cái đăng ký đăng kiểm đấy.
Thì mình dễ hơn.
Nhưng mà đây là phải.
Ở xa đến, ra cũng chậm trễ không được.
Tại bến thủy này có 34 thuyền khách, 16 thuyền du lịch.
Nhưng trong đó nhiều thuyền đã hạ thủy hoặc hết hạn đăng kiểm.
Nhưng chưa được cấp hoặc cấp lại đăng kiểm.
Nên rất dễ nảy sinh hiện tượng trốn tránh sự kiểm tra của cơ quan chức năng.
Gây khó khăn cho công tác quản lý, bảo đảm an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Chúng tôi thường xuyên là kiểm tra trong ngày.
Ngày nào hầu như là cũng cử một tổ là đi.
Để kiểm tra cái việc người dân có chấp hành tốt không.
Việc mặc áo phao, giấy tờ.
Chúng tôi cũng tuyên truyền và cho người dân ký cam kết luôn.
Những cái thuyền nào mà mới hạ thủy mà chưa làm thủ tục đăng ký.
Chúng tôi cũng kiên quyết là không cho hoạt động.
Quản lý phương tiện thông qua việc đăng ký, đăng kiểm.
Là một trong những biện pháp hữu hiệu nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Vì vậy phải coi công tác này là trách nhiệm, nhiệm vụ chung.
Của các cấp, các ngành, của chính quyền địa phương.
Và ý thức chấp hành việc đăng ký, đăng kiểm của người dân.
Đã đến thời lượng của Có thể bạn quan tâm.
Quý vị thân mến, đã có câu là nhất dáng nhì da thứ ba mái tóc phải không ạ?
Chính vì vậy mà chăm sóc làn da là một công việc.
hết sức là quan trọng và đặc biệt là đối với chị em phụ nữ

thì không phải chị em nào cũng được tôn vinh được làn da vẻ đẹp của mỗi phụ nữ chúng ta

Thì không phải chị em nào cũng biết cách chăm sóc làn da của mình đâu.
Nhất là vào thời điểm giao mùa như hiện tại.
Bởi thời tiết lúc này thường đem lại những cảm giác hết sức khó chịu.
Đặc biệt là đối với làn da.
Nắng mưa thất thường, khí hậu nóng ẩm, bụi lơ lửng trong không khí.
Trong giai đoạn thời tiết giao mùa.

Của làn da. Là da của em dạo này đang rất là khó chịu, cảm thấy lên mụn bởi vì thời tiết khá là khó chịu, nó bị kích ứng da và mẩn đỏ.
Nên là em phải ra ngoài phải dùng khẩu trang.
Này thì da của em nó có bị dầu hơn và sẽ kiểu bị bong tróc hơn đấy ạ.
Và làn da nó sẽ hay bị dị ứng, nổi mẩn ngứa.
Ngay từ đầu khi mà ra mua thì em đã phải chạy đi mua kem dưỡng ẩm ạ.
Và kiểu sẽ phải xịt khoáng, đắp mặt nạ các thứ để bảo vệ da ạ.
Các bệnh thường gặp trong môi trường thời tiết bất lợi.
Đầu tiên phải kể đến là viêm da ánh sáng, bỏng nắng và mề đay do ánh nắng.
Nhóm bệnh lý bị ánh sáng mặt trời gây nặng hơn như mụn trứng cá, chàm, bệnh bóng nước do rối loạn chuyển hóa porphyrin.
Nổi bật nhất trong nhóm bệnh này là lupus ban đỏ.
Chứng tăng tiết mồ hôi do khí hậu nóng ẩm như mề đay do mồ hôi hoặc do nước mưa.
Khí hậu nóng ẩm còn tạo điều kiện cho các loại vi nấm phát triển, bệnh rôm sảy ở trẻ em.
Nhóm khác thường gặp là những bệnh liên quan đến thẩm mỹ da do bị tác động lâu dài của ánh nắng mặt trời.
Như sạm da, rám má, lão hóa da, đốm đồi mồi.
Đối với mùa khoảnh khắc giao mùa thì cái độ ẩm không khí thì chúng ta tự nhiên bị thấp xuống rất là nhiều.
Do đó thì cái sự cân bằng giữa độ ẩm của mùa hè lẫn mùa đông thì nó có một cái sự chuyển giao rất đột ngột.
Do đó thì cái làn da của chúng ta bị thích nghi không kịp.
Do vậy thì cái độ ẩm trong da thì nó cũng sẽ bị thiếu hụt đi một lượng đáng kể.
Đấy là cái nguyên nhân thứ yếu và duy nhất dẫn đến cho tình trạng làn da của chị em.
Thường là rất là hanh khô này.
Và hay nứt nẻ và bong tróc.
Vâng, như vậy là có thể thấy rằng là việc chăm sóc da khi mà thời tiết thuận lợi thì cũng đã là một khó khăn rồi.
Trong khi đó với cái thời tiết giao mùa như hiện nay thì cái việc cung cấp độ ẩm cho da.
Thì cũng là một cái điều trăn trở đối với chị em phụ nữ, phải không chị Đinh Hạnh?
Vâng, thời tiết hanh khô như là tại miền Bắc của chúng ta thì đã khiến làn da trở nên thô ráp nứt nẻ.
Thậm chí là có những người đã bị kích ứng mẩn đỏ, bong da đến rát mặt.
Mà để chăm sóc làn da trong thời tiết hanh khô.
Nếu như chỉ bằng cách là thoa kem dưỡng ẩm thôi thì chắc là chưa đủ.
Và nói đến đây thì tôi thực sự phân vân là chúng ta sẽ sử dụng liệu pháp nào là phù hợp ở trong thời tiết này.
Vâng, vậy thì mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi chương trình của chúng tôi ngay sau đây với những tư vấn.
Thưa quý vị và các bạn, làn da đẹp và mịn màng là minh chứng cho vẻ đẹp tự nhiên của người phụ nữ.
Tuy nhiên thì không phải ai cũng biết cách chăm sóc da một cách hợp lý.
Đặc biệt là trong thời tiết hanh khô.
Trong thời tiết như thế này thì chị em thường gặp những vấn đề như là mẩn.
Đỏ, ngứa, khô, nứt nẻ.
Vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể chăm sóc da đúng cách?
Ngày hôm nay chúng tôi sẽ có một cuộc trao đổi ngắn với chuyên viên tư vấn chăm sóc sắc đẹp.
Chị Nguyễn Thu Hồng.
Chị Thu Hồng thân mến, vào thời điểm hanh khô, giao mùa như hiện tại.
Thì chị em phụ nữ thường gặp những cái vấn đề gì phổ biến ạ?
Giao mùa thì các chị em thường gặp phải cái vấn đề thiết yếu và duy nhất.
Đó chính là hiện tượng da khô.
Và sau khi da khô thì nó sẽ khiến cho làn da của chúng ta trở nên thiếu hụt đi một cái lượng ẩm.
Rất là nhiều.
Do vậy thì cái hiện tượng da khô này, bong tróc, nứt nẻ.
Thì nó sẽ giúp cho làn da của các chị em trở nên bị lão hóa rất là nhanh.
Vậy thì trước những vấn đề như vậy.
Thì chúng ta cần có những cái biện pháp như thế nào?
Để có thể giữ cho làn da của mình mịn màng.
Và không gặp những cái vấn đề như là vừa nêu ạ.
Bí kíp đầu tiên đó là chúng ta nên tránh sử dụng các loại xà bông tắm.
Bởi vì trong xà phòng tắm thì nó có một cái số dưỡng chất là giúp cho da của chúng ta rất là dễ khô.
Bên cạnh cái việc là chúng ta nên sử dụng hạn chế xà bông.
Chúng ta cũng nên là không.
Nên tắm quá nhiều trong ngày.
Ví dụ như là một ngày chúng ta nên chỉ tắm một lần thôi.
Và thời gian tắm nước nóng thì chỉ dao động từ khoảng 5 đến 10 phút.
Bởi vì là nếu như mà chúng ta tắm quá lâu trong nước nóng.
Thì sẽ làm mất đi cái độ cân bằng pH trên da.
Và khi mà làn da mùa đông thì da của chúng ta thường mất đi một lượng dầu đáng kể.
Do vậy thì chúng ta nên sử dụng các loại sữa rửa mặt.
Có chứa ít những cái loại dưỡng chất bào mòn.
Ví dụ như là chúng ta nên sử dụng các loại sữa rửa mặt có nhiều dưỡng chất và cấp ẩm.
Như các loại sữa rửa mặt vitamin E.
Hoặc chúng ta có thể sử dụng một số các loại sữa rửa mặt.
Chứa nhiều các thành phần dưỡng ẩm.
Như là dòng dược mỹ phẩm.
Đó là một trong những cái lựa chọn rất là tốt cho tất cả quý vị trong mùa hanh khô như thế này.
Ví dụ như là da chúng ta là da dầu mụn.
Thì chúng ta nên sử dụng các loại sữa cấp ẩm có chứa thành phần tea tree oil.
Nó sẽ giúp cho da của chúng ta ngăn ngừa và kiểm soát dầu một cách tốt nhất.
Tuy nhiên thì nếu như da của chúng ta thuộc tuýp loại da đó là da khô và lão hóa.
Thì chúng ta nên sử dụng các loại sản phẩm.
Nó có chứa những cái dưỡng chất để giúp cho da của chúng ta có thể cấp ẩm tốt nhất trong mùa này ạ.
Đối với các sử dụng mặt nạ.
Chúng ta có thể sử dụng một số các loại mặt nạ.
Ví dụ như là mặt nạ tự nhiên như là bơ này.
Như là chuối này.
Hoặc là các loại hoa quả như là cà chua.
Hay là các loại hoa quả khác.
Nó sẽ cấp ẩm một cái lượng ẩm rất là tốt.
Nó sẽ giúp cho da của chúng ta trở nên mịn màng hơn này.
Và bên cạnh đó thì cũng có một số các loại dòng mặt nạ.
Như là dòng dạng serum.
Chúng ta có thể thay thế luôn một cái loại kem ngủ qua đêm.
Đó là khi mà chúng ta bôi một cái lớp kem đấy lên thì.
Sáng hôm sau chúng ta rửa mặt bình thường.
Thì cái lượng dưỡng ẩm đấy thì nó sẽ được hấp thụ qua đêm luôn.
Thì nó sẽ cấp ẩm rất là tốt ạ.
Vậy chế độ ăn uống thì sao ạ?
Vào mùa hanh khô như thế này.
Chúng ta có cần phải chăm sóc sức khỏe.
Từ bên trong.
Có khác gì so với những mùa khác hay không ạ?
Mùa này thì chúng ta.
Ngoài cái việc là chúng ta duy trì theo một cái chế độ ăn khoa học.
Như là quanh năm.
Thì chúng ta nên bổ sung thêm một số loại dưỡng chất.
Ví dụ như chúng ta ăn thêm nhiều rau xanh.
Uống thêm nhiều nước.
Cũng như việc là chúng ta sẽ dưỡng thêm các loại dưỡng ẩm.
Thì cái việc là ăn rau xanh và uống nhiều nước.
Thì nó sẽ giúp cho da của chúng ta.
Được cấp ẩm chuyên sâu trong mùa hanh khô này.
Bên cạnh đó chúng ta nên sử dụng.
Cái việc chống nắng tuyệt đối.
Đó là vào mùa đông thì cái lượng gió rất là nhiều.
Dẫn đến việc là cái làn da của chúng ta.
Bị tiếp xúc với ánh nắng cũng sẽ nhiều hơn.
Do vậy thì cái việc đảm bảo chống nắng tốt thì.
Các bạn nên lưu ý cần thiết trong cái mùa hanh khô này ạ.
Chúng ta biết rằng là.
Thời điểm hiện tại thì Hà Nội.
Cũng như là một số tỉnh miền Bắc.
Đang gặp phải vấn đề ô nhiễm không khí rất là nghiêm trọng.
Bên cạnh việc là chúng ta dùng kem chống nắng.
Như chị Thu Hồng vừa chia sẻ.
Thì còn cần những cái liệu pháp bảo vệ nào?
Để da có thể.
Độ đẹp và mịn màng.
Không ạ? Khi ra đường, ngoài cái việc chống nắng tốt.
Chúng ta nên bịt khẩu trang này.
Mặc áo chống nắng.
Và có những cái biện pháp bảo vệ làn da tuyệt đối.
Để giúp cho da của chúng ta khỏe mạnh hơn trong mùa đông ạ.
Một gợi ý nhỏ dành cho các bạn nữa.
Trong mùa này thì chúng ta nên.
Đặt thêm một số các loại máy phun sương trong nhà.
Bởi vì cái việc như vậy.
Sẽ giúp cho chúng ta có thể.
Cung cấp thêm cái độ ẩm trong không gian nhà của chúng ta.
Nó sẽ tạo cho không gian sống của chúng ta.
Thêm hài hòa.
Và giúp cho cái lượng không khí trong nhà chúng ta.
Trở nên nhiều độ ẩm hơn.
Đối với làn da mà.
Rất là nhạy cảm và dễ bị mụn thì.
Chị em chúng ta cần phải có những cái bí kíp như thế nào?
Để có thể chăm sóc làn da?
Đối với những người khách hàng.
Bị cơ địa là da mụn.
Thì bản chất của da mụn là cái việc là.
Da của chúng ta tiết một lượng dầu quá nhiều.
Do vậy bản chất của da mụn vẫn là da khô.
Vậy nên là cái việc cấp ẩm.
Của những người khách hàng bị mụn thì.
Vẫn là rất là cần thiết.
Do vậy là cái việc cung cấp ẩm chuyên sâu trong mùa đông.
Thì cũng rất là quan trọng đối với những khách hàng này.
Do vậy là những khách hàng bị mụn.
Chúng ta nên sử dụng các loại sản phẩm dưỡng ẩm.
Có chứa thành phần tea tree oil.
Nó sẽ giúp cho làn da của chúng ta.
Vừa cấp ẩm chuyên sâu.
Vừa ngăn ngừa mụn tái phát.
Cũng như là nó sẽ giúp cho da của khách hàng.
Được cân bằng ẩm một cách tốt nhất ạ.
Vâng, xin được cảm ơn chị Nguyễn Thu Hồng.
Đã đem đến những kiến thức rất là bổ ích.
Dành cho chị em phụ nữ.
Trong việc chăm sóc da trong mùa hanh khô này.
Để có một làn da khỏe mạnh.
Vào thời tiết hanh khô.
Chúng ta cần lưu ý.
Uống đủ nước mỗi ngày.
Hạn chế tắm và rửa mặt bằng nước nóng.
Ăn nhiều rau củ trái cây.
Che chắn da cẩn thận khi ra ngoài.
Xịt khoáng thường xuyên.
Thoa kem dưỡng ẩm mỗi tối.
Hiểu về da để biết cách chăm sóc.